Năm người đã thiệt mạng trong vụ xả súng tại một khu chung cư ở ngoại ô thành phố Toronto của Canada.
Nghi phạm đã bị cảnh sát tiêu diệt. Vụ xả súng cũng khiến một người bị thương phải nhập viện điều trị.
Hiện chưa rõ danh tính của nghi phạm và liệu nghi phạm có phải cư dân của tòa trung cư hay không.
Nhà chức trách đã tiến hành sơ tán tòa trung cư, vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Các vụ xả súng hàng loạt hiếm khi xảy ra ở Canada, trong đó Toronto lâu nay được cho là một trong những thành phố lớn an toàn nhất trên thế giới.